Thúc tình trạng chiến tranh giữa hai nước. Ông Suga giữ vị trí chánh văn phòng nội các từ cuối năm 2012. Trong thời gian qua, ông đã nhiều lần phủ nhận khả năng trở thành người kế nhiệm Thủ tướng Abe. Tuy nhiên, sau khi Thủ tướng Abe thông báo từ chức, ngày càng có nhiều thành viên cấp cao trong nội bộ đảng LDP bày tỏ mong muốn ông Suga sẽ ra tranh cử để tiếp tục thực hiện các chính sách của người đương nhiệm.
Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin sẽ có chuyến thăm tới Belarus và làm việc với các nhà lãnh đạo quốc gia đồng minh Đông Âu trong ngày mai, mùng 3 tháng
Chuyến thăm của Thủ tướng Nga diễn ra trong bối cảnh Belarus đang chìm trong cuộc khủng hoảng chính trị tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ.
Bộ trưởng Ngoại giao Belarus cho biết sự ủng hộ của đồng minh quan trọng nhất là Nga sẽ giúp nước này ngăn chặn nguy cơ can thiệp từ bên ngoài.
Hôm 27 tháng 8, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết ông sẵn sàng cử lực lượng hỗ trợ chính quyền Belarus nếu tình hình đối đầu leo thang.
Theo Reuters, các chuyên gia của Cơ quan An ninh Liên bang Nga đã có mặt ở Minsk từ cuối tháng.
Thưa quý vị, thông báo mới nhất từ Nhà Trắng cho biết Mỹ sẽ không tham gia vào sáng kiến toàn cầu do Tổ chức Y tế Thế giới WHO đứng đầu.
Nhằm phát triển, sản xuất và phân phối công bằng vaccine ngừa COVID-19.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 170 quốc gia trên thế giới đều tham gia các cuộc đàm phán ban đầu về dự án chung có tên gọi COVAX.
Với sự tham gia của WHO, Liên minh châu Âu, Đức, Nhật Bản và một số tổ chức phi chính phủ lớn.
Tuy nhiên, chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tự phát triển vaccine với mục tiêu sản xuất 300 triệu liều vaccine vào cuối năm sau.
Các chuyên gia y tế nhận định việc Mỹ từ chối tham gia vào dự án.
COVAX có nghĩa rằng Mỹ đang đánh cược vào hiệu quả của việc tự phát triển vaccine, vốn có thể dẫn đến việc tích trữ vaccine và nâng giá thành sản phẩm.

Thái này cũng vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ Palestine. Ả Rập Xê Út đã mở cửa không phận cho phép chuyến bay chở các quan chức Mỹ và Israel đi qua để rút ngắn thời gian bay tới UAE, dù Riyadh chưa thiết lập quan hệ chính thức với Israel.
Đây là cơ hội để các quan chức Israel và UAE thảo luận về hợp tác kinh tế, khoa học, thương mại và văn hóa.
Việc thảo luận về việc thiết lập đại sứ quán tại mỗi nước, kết nối đường bay trực tiếp giữa hai nước cũng nằm trong chương trình nghị sự.
Các quan chức Israel hy vọng trong chuyến làm việc này, hai bên sẽ ấn định ngày chính thức ký thỏa thuận bình thường hóa quan hệ.
Có thể trong tháng 9 giữa Thủ tướng Israel và Thái tử UAE tại thủ đô Washington của Mỹ.
Có thể nói, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thành công trong củng cố quan hệ với các đồng minh ở Trung Đông.
Đồng thời coi đây là một cơ hội để ông ghi điểm trước cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ dự kiến diễn ra ngày 3 tháng 11 tới.
Để duy trì tầm ảnh hưởng của Mỹ ở khu vực có vị trí địa chính trị quan trọng này, Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ Mike Pompeo.
Đã thực hiện chuyến thăm Trung Đông ngay trước sự kiện bay chung giữa các quan chức Mỹ và Israel tới UAE.
Giới chức Mỹ kêu gọi các nước Ả Rập có những động thái tương tự UAE trong việc bình thường hóa quan hệ với Israel.
Thủ tướng Israel Netanyahu tiết lộ, nhà nước Do Thái cũng đang bí mật đàm phán với một số nước Ả Rập về thiết lập quan hệ.
Israel và UAE đạt thỏa thuận bình thường hóa quan hệ, đưa UAE trở thành quốc gia vùng vịnh đầu tiên.
Và là quốc gia Ả Rập thứ ba thiết lập quan hệ với Israel sau Ai Cập và Jordan.
Chuyến bay thẳng đầu tiên giữa Israel và UAE không chỉ là dấu mốc lịch sử trong tiến trình bình thường hóa quan hệ giữa Israel và UAE.
Mà còn mở ra một kỷ nguyên hòa bình và ổn định hơn tại khu vực Trung Đông.
Thỏa thuận giữa Israel và UAE có khả năng thay đổi tình trạng đối đầu trên toàn khu vực bởi cam kết của Israel.
Hoãn kế hoạch sát nhập các phần của bờ Tây, vùng đất bị chiếm đóng của Palestine.
Đã loại bỏ mối đe dọa tức thời có thể ảnh hưởng đến tiến trình hòa.
Bình và ổn định ở Trung Đông. Thỏa thuận cũng tạo ra những cơ hội hợp tác mới.
Vào thời điểm Trung Đông và cả thế giới phải đối mặt thách thức nghiêm trọng từ đại dịch COVID-19 và quá trình cực đoan hóa.
Tôi hy vọng thỏa thuận sẽ truyền cảm hứng cho các nhà lãnh đạo ở tất cả các bên.
Tái tham gia một cách xây dựng vào các cuộc đàm phán có ý nghĩa để giải quyết xung đột Israel, Palestine.
Thỏa thuận giữa Israel và UAE nhận được sự ủng hộ của một số nước.
Như Pháp, Đức, Oman, song vấp phải sự phản đối quyết liệt của giới chức Palestine, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Palestine cho rằng UAE đã bội ước trong vấn đề tìm kiếm hòa bình ở Trung Đông.
Thông qua việc thành lập một nhà nước Palestine độc lập.
Chuyến bay tới UAE của các quan chức Mỹ và Israel là sự vi phạm rõ ràng và trắng trợn.
Đối với lập trường của cộng đồng các quốc gia Ả Rập liên quan xung đột giữa các nước Ả Rập và Israel.
Việc bình thường hóa quan hệ toàn diện.
Giữa Israel và các nước Ả Rập chỉ có thể đạt được khi người Palestine giành được tự do và độc lập.
Cũng như chấm dứt sự chiếm đóng của Israel trên các vùng lãnh thổ Palestine.
Với những phản ứng gay gắt từ Palestine và một số nước Ả Rập, tham vọng về việc các nước Ả Rập khác.
Thiết lập quan hệ với Israel dường như khó có thể thực hiện. Mối quan hệ này chỉ có thể được bình.
Thường hóa nếu cuộc xung đột Palestine Israel được giải quyết dựa trên giải pháp hai nhà nước và.
Các nghị quyết liên quan của Liên Hợp Quốc.
Thỏa thuận song phương và luật pháp quốc tế. Nhằm xoa dịu phản ứng dữ dội từ Palestine, Thái tử UAE khẳng định rằng thỏa thuận bình.
Thường hóa quan hệ với Israel là một quyết định hướng tới hòa bình.
Thỏa thuận bình thường hóa quan hệ với Israel là một quyết định hướng tới hòa bình và UAE cũng.
Cam kết sẽ thúc đẩy thiết lập một nhà nước Palestine với thủ đô Đông Jerusalem. Chúng.
Tôi nhìn nhận hòa bình như một sự lựa chọn chiến lược, nhưng không phải trả giá bằng sự nghiệp.
Của người Palestine. Liên Hợp Quốc cho rằng đây là thời điểm cần tăng cường cách tiếp cận tích.
Cực để các nhà lãnh đạo Palestine và Israel tham gia một cách xây dựng vào các cuộc đàm phán. Cộng.
Đồng quốc tế hy vọng thỏa thuận bình thường hóa quan hệ Israel-UAE không chỉ mở ra triển vọng.
Hợp tác cho hai nước mà còn góp phần vào hòa bình và ổn định ở khu vực.
Thưa quý vị, theo số liệu mới nhất được công bố.
Giá tiêu dùng tại khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu Eurozone đã giảm mạnh trong tháng 8.
Với lạm phát lần đầu tiên xuống mức âm kể từ tháng 5 năm 2000.
Lạm phát tại khu vực Eurozone trong tháng 8 đã rơi xuống mức âm 0,2%, giảm sâu so với mức 0,4%.
Trong tháng 7 và cách khá xa mục tiêu chính thức đặt ra là gần 2%. Nguyên nhân là do nhu cầu tiêu dùng.
Giảm sút mạnh do tác động của đại dịch COVID-19. Trong khi đó, đồng euro đầu phiên giao dịch ngày.
Tháng 9 đã tăng lên mức cao nhất trong hơn 2 năm qua so với đồng đô la Mỹ, tiến sát mốc 1 euro đổi.
Được 1,20 đô la Mỹ. Như vậy, đồng euro đang tiếp tục đà tăng giá, song lại có xu hướng yếu hơn so với một.
Số loại tiền tệ khác. Giới phân tích cho rằng số liệu trên sẽ đặt ra cho Ngân hàng Trung ương.
Châu Âu đứng trước nhiều thách thức trong việc cứu trợ nền kinh tế, cũng như gây thêm áp lực.
Đối với các nước trong việc tăng chi tiêu công nhằm khôi phục nhu cầu và phục hồi nền kinh tế.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản cảnh báo người dân cần thận trọng khi cơn bão Maysak có thể gây lở đất.
Mưa lớn tại tỉnh Okinawa và đảo chính Kyushu, tây nam nước này.
Chiều nay bão đã di chuyển tới gần phía bắc đảo Kyushu, gây sóng lớn và khiến thủy triều dâng cao.
Các chuyến tàu tốc hành giữa thành phố Hiroshima và Hakata sẽ tạm dừng hoạt động cho đến 8 giờ.
Ngày 3 tháng 9. Đây là tuyến đường nối các khu vực phía Tây với Tây Nam của Nhật Bản.
Dự báo Maysak sẽ đổ bộ vào phía tây thành phố Busan, Hàn Quốc vào đêm nay.
Trước khi hướng về phía đông bán đảo Triều Tiên rồi di chuyển theo hướng bắc đến biển Nhật Bản.
Thưa quý vị, Đài Loan Trung Quốc thông báo sẽ thiết kế lại hộ chiếu để nhấn mạnh tên.
Của hòn đảo này, tránh lẫn lộn với Trung Quốc đại lục.
Hộ chiếu của Đài Loan hiện có tên chính là Republic of China, được in lớn bằng cả tiếng Anh và.
Hoa, trong khi từ Taiwan nghĩa là Đài Loan được in ở dưới. Hộ chiếu mới dự kiến sẽ được phát hành từ đầu năm sau.
Sẽ bỏ phần tiếng Anh. Ngoài ra, từ Taiwan sẽ được in lớn hơn. Người đứng đầu cơ quan phụ trách ngoại
Giao của Đài Loan cho rằng cần phát hành hộ chiếu mới để ngăn việc cư dân của họ bị nhầm lẫn với.
Người đại lục, nhất là trong quá trình kiểm tra nhập cảnh mới được nhiều quốc gia áp dụng vì dịch bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.